Tối ngày 22 tháng 9, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận là đô thị loại 2, đón nhận huân chương độc lập hạng 3 và kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố.
Nằm ở địa đầu đông bắc của Tổ quốc, Móng Cái có 5 dân tộc anh em, dân số gần 11 vạn người.
Diện tích tự nhiên 518.278 km hai, có hơn 78 km đường biên giới trên bộ và trên biển.
Tiếp giáp với nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Trong 10 năm trở lại đây, tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố Móng Cái luôn duy trì ở mức cao.
Cơ cấu kinh tế có sự chuyển dịch nhanh theo hướng hiện đại.
Thành phố có hơn 1 doanh nghiệp hoạt động thường xuyên trên tất cả các lĩnh vực và tăng gấp 3 lần so với năm 2008.
Tổng giá trị hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái đạt 34.720 triệu usd.
Thành phố cũng đã đón gần 10 triệu lượt khách du lịch với tổng doanh thu đạt gần 1.500 tỷ đồng.
Sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng trưởng cao với tổng giá trị sản xuất đạt hơn 57 tỷ đồng.